Ngày 24 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử và tuyên án.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Hùng cùng các đồng phạm trong đường dây.
Vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ cửa khẩu Tây Ninh vào tp hcm để tiêu thụ.
Tòa án Nhân dân tp hcm đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Hùng sinh năm 1979.
Ngụ quận Tân Bình tử hình.
Phương A Xuân sinh năm 1988, ngụ quận Tân Phú, tử hình cho hai tội.
Mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng phạm với Hùng, Cổ Đại Luân sinh năm 1986, Nguyễn Thị Cẩm Hồng.
sinh năm 1994, ngụ quận Tân Phú.
Lê Đức Tài sinh năm 1970, ngụ tại quận Bình Thạnh, tử hình về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan vụ án, Trương Đỗ Hoàng Yến sinh năm 1995, ngụ quận Bình Thạnh.
Bị tuyên phạt 8 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ ngày 6 tháng 4 năm 2020 đến ngày 9 tháng 4 năm 2020.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng là đối tượng cầm đầu đường dây.
Nhiều lần mua ma túy của vợ chồng tên Sang không rõ lai lịch ở Tây Ninh.
Sau đó Hùng chiêu nạp các đàn em Luân, Tài, Hồng, Yến, Xuân.
Hầu hết các đối tượng đều có tiền án tiền sự về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, thành lập đường dây vận chuyển mua bán khép kín.
Trong đó Hùng từ xa chỉ đạo, còn lại các đàn em, người lo vận chuyển.
Người cất giấu và người phân phối số ma túy trên đến các quận 12 Phú Nhuận.
Tân Bình Gò Vấp, Bình Tân Tân Phú.
Tổng số tan vật thu giữ từ công tác bắt nóng và khám xét nơi ở của các đối tượng gồm.
mười một trăm ba mươi chín kg ma túy dạng metafetamin sáu trăm linh chín sáu trăm tám mươi sáu g ketamin năm trăm mười bảy một trăm linh một g ma túy tổng hợp